Vào khoảng 20 h 30 phút tối qua, trên địa bàn các xã của huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã xảy ra mưa đá.
Trận mưa đá kéo dài khoảng 10 phút, kích thước viên đá từ 2 đến 5 cm, gây thiệt hại về tài sản.
Nhà cửa của người dân. Hiện tại chưa ghi nhận thương vong về người.
Hiện các địa phương đã cử lực lượng kiểm tra thống kê thiệt hại.
Đây là trận mưa đá thứ ba xảy ra trong vòng tháng 3 vừa qua tại Yên Bái.
Trong cả ba đợt mưa đá thì rông lốc đã gây thiệt hại hơn 20 tỷ đồng.
Hơn 4.000 ngôi nhà bị tốc mái, hàng trăm hecta hoa màu bị gãy đổ.
Nhiều công trình công cộng bị hư hỏng.
Ubnd tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương duy trì ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để ứng phó với mọi tình huống có thể xảy ra.
Khuyến cáo người dân cần cẩn trọng theo dõi diễn biến bất thường của thời tiết.